Sợ đến lúc già người ta chết.
Cái chuyện tăng cường sức khỏe là chuyện luôn luôn con người.
Cần phải chú ý tới chuyện đó.
Ở đây chúng ta chỉ đặt vấn đề là tăng cường sức khỏe.
Trong mùa đại dịch Covid thì có vấn đề gì không?
Như vậy thì nó thêm những yếu tố như chúng ta đã nói từ hồi nãy.
Là trong cái mùa này đó.
Là bắt đầu có những cái điều.
Nó thay đổi so với cuộc sống hàng ngày.
Người ta không được phép đi ra ngoài nhiều hơn.
Không được tụ tập.
Rất nhiều các cái hoạt động bị đình chỉ lại.
Thậm chí những phòng tập gym.
Những nơi khác cũng không hoạt động.
Và thậm chí kể cả bệnh viện.
Phải nói rằng nếu nói về lo lắng.
Nhiều bệnh nhân bắt đầu lo lắng.
Khi nói rằng bệnh viện Bạch Mai bị phong tỏa.
Chị đi khám ở đâu?
Hoặc các bệnh viện khác phải đóng cửa.
Kể cả những phòng mạch tư đóng cửa.
Thế thì họ theo đi khám ở đâu?
Họ tới cái ngày mà đi khám.
Kể cả bảo hiểm, để là anh thuốc bảo hiểm uống.
Họ có được đi khám không?
Và bây giờ có danh thì có cái lệnh là đi khám.
Coi những người đó là những người có nguy cơ.
Có nghĩa là phải thử.
Vì vậy cho nên họ rất là cái.
Chưa kể dân ở dưới quê.
Có hẹn ở trên thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể đi xe đò lên để khám đúng hẹn hay không?
Để lãnh thuốc.
Tất cả vấn đề nó xáo trộn khá nhiều.
Và điểm thứ hai nữa là ăn uống vân vân.
Tất cả chuyện đó cũng không phải là giống như ngày thường.
Do đó chúng tôi muốn nói tới.
Tức là tăng cường sức khỏe.
Trong mùa dịch này thế nào.
Rất mong muốn.
Và điều đó là mong muốn bây giờ của toàn thế giới.
Là đại dịch này sẽ nhanh chóng.
Đừng kéo dài quá.
Vì khi nó kéo dài quá.
Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn cho tới vấn đề.
Là làm thế nào?
Kể cả vấn đề tăng cường sức khỏe.
Thay đổi cách sống, vân vân.
Chứ còn nếu mà nó vừa phải thôi.
Hoặc nó ngắn.
Thì mọi chuyện không đáng kể.
Cái đầu tiên theo tôi nói.
Thì có là hai nhóm.
Ba cái nhóm mà chúng tôi muốn nói.
Thì phải tăng cường sức khỏe này.
Nhóm thứ nhất là những nhóm hiện tại.
Đã được chẩn đoán dương tính.
Đã được chẩn đoán dương tính.
Có biểu hiện lâm sàng, không biểu hiện lâm sàng.
Đang được điều trị rất tốt.
Tại những bệnh viện chuyên khoa.
Ở chúng ta.
Như chúng ta thấy.
Và cái tỷ lệ khỏi bệnh.
Gần như là rất cao.
Nhóm thứ hai là những nhóm.
Của những người ở những vùng.
Vùng nghi ngờ.
Tức là thuộc từ các nước.
Bay về đây.
Nằm trong giai đoạn đó.
Thì phải ở những vùng.
Gọi là vùng cách ly.
Tôi nghĩ rằng hoàn toàn những chuyện này.
Là những chuyện cực kỳ quan trọng.
Những người đó nói khỏe lắm.
Tôi chả có gì cả.
Chứ thôi vâng.
Xin mời tất cả các anh chị.
Hãy cứ đi tới đó.
Các anh chị được phục vụ.
Các anh chị được theo dõi.
Và các anh chị được xét nghiệm.
Và nếu sau 14 ngày.
Hoặc là hơn nữa.
Chúng tôi chưa biết đợi.
Nếu xét nghiệm âm tính.
Hai lần thứ hai.
Lần thứ ba.
Thì các anh chị sẽ được đưa về nhà.
Tôi nghĩ rằng đối với những cái nhóm đó.
Thì đã có các bộ phận y tế.
Và cái việc.
Chăm sóc sức khỏe.
Thì thời gian ngắn.
Cái nhóm thứ hai.
Chính là cái nhóm.
Bà Trang phải ở nhà.
Vì tất cả các cơ quan.
Trong đó có cả học sinh.
Và các em nhỏ.
Các em nhỏ ở nhà.
Thì chúng tôi cũng không thể nói thêm được.
Tại vì cũng.
Không biết là tăng cường sức khỏe.
Cho các em nhỏ.
Thì nó rộng.
Nhưng chủ yếu.
Là những nhóm trẻ.
Và có người có tuổi.
Và thứ hai.
Là nhóm người lớn tuổi.
Thì đối với nhiều người nhóm trẻ.
Và người có tuổi.
Thì cái khả năng.
Đề kháng của mình.
Có tốt hơn những người khác.
Nhưng mà không có nghĩa.
Rằng không bị nhiễm Covid.
Nếu chúng ta cứ đi bừa bãi.
Vẫn sinh hoạt y như cũ.
Vẫn cầm nắm.
Vấn này đó.
Vẫn đi tất cả mọi chỗ.
Thì con Covid.
Cái con SARS-CoV-2.
Không tha một ai hết.
Và khi chúng ta bị nhiễm.
Nó nguy hiểm hơn nữa.
Là chúng ta sẽ có khoảng.
Mười mấy ngày.
Không có triệu chứng.
Chúng ta sẽ lây cho không biết bao nhiêu người.
Và giống như.
Giống như những tình huống.
Cực kỳ khó khăn.
Đã đi từ chỗ này.
Tới chỗ kia.
Tới ăn chỗ này.
Đi dự cái kia.
Đi khám bệnh chỗ này chỗ kia.
Đến lúc thống kê lại.
Hàng trăm người.
Bị dính tới cái chuyện.
Mà đã từng với người đó.
Nếu chúng ta nghĩ lại chuyện đó.
Thì chúng ta thấy rằng.
Cái quy định.
Về chuyện khai báo.
Khá kỹ lộ trình.
Của những người.
Mà ở những vùng dịch về.
Hoặc là có nghi ngờ.
Hoàn toàn là chính xác.
Và tôi nghĩ rằng.
Một trong những thành công của chúng ta vừa rồi.
Và có thể bắt đầu chặn đứng được.
Những cái lây truyền.
Trong cộng đồng đó.
Chính là chúng ta đã làm rất kỹ.
Việc mà thăm dò.
Tất cả các cái nguyên nhân nào đó.
Thì cái nhóm đó.
Nếu phải ở nhà.
Thay vì đi cơ quan.
Thì ở nhà.
Thì tốt nhất.
Là chúng ta cố gắng giữ.
Ngoài những giờ online.
Để làm công việc.
Chúng ta phải giữ.
Một cái tập luyện đi.
Cái tập luyện.
Chỉ có một cái điều.
Thầy Cung Lập nói rằng là.
Thiết kế cái chỗ tập thì tốt.
Nhưng mà nhiều nhà.
Thì than phiền rằng.
Nhà tôi ấy, chật lắm.
Buổi sáng nếu mà các em đi học.
Các chi cục.
Mấy cô con gái.
Mà đi làm việc hết.
Thì nhà rộng.
Bây giờ khi tất cả nhà.
Tập trung ở nhà.
Thì nhiều khi không có chỗ nào.
Để làm gì cả.
Tôi chỉ biết nằm.
Và ngồi dậy ăn thôi.
Thì thế điều khó khăn.
Một số ông bà già.
Chuyên môn tập buổi sáng.
Đi ra bộ.
Đi bộ buổi sáng.
Gặp bạn bè.
Nói chuyện chơi.
Thông tin với nhau.
Và làm những cái chuyện.
Giống như dưỡng sinh.
Hoặc là đi bộ.
Thì bây giờ cũng không thể làm được.
Bây giờ những người đó.
Có nên làm không?
Thì theo tôi.
Nếu thời gian còn kéo dài.
Hàng tuần nữa, vân vân.
Thì phải cố gắng.
Tổ chức cái tập.
Ở tại nhà.
Tập ở tại chỗ.
Cũng rất giỏi.
Ví dụ như dưỡng sinh.
Hoặc là chúng ta đứng tập.
Thì cái đó rất nên.
Vì nếu mà.
Đã lâu rồi tập.
Bây giờ lại bỏ không tập.
Vì những lý do đó.
Có thể nó sẽ có ảnh hưởng.
Lẽ nhiên ảnh hưởng này không lớn.
Thế cái nhóm mà.
Và thứ ba.
Thứ ba nữa.
Là đối với nhóm trẻ.
Đừng có chủ quan.
Là chúng ta khỏe mạnh.
Phải tổ chức ăn nhậu ở nhà.
Hoặc là vân vân.
Làm tất cả những chuyện đó.
Uống bia rượu vân vân.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Còn chúng tôi muốn tập trung.
Chủ yếu vô.
Vì được mời đến đây có lẽ là nó cũng phải có liên quan tới vấn đề bệnh lý.
Thì tức là nói rằng.
Bệnh lý tim mạch.
Ở những bệnh nhân lớn tuổi.
Có vấn đề gì hay không.
Thì phải nói rằng.
Là đúng là những người lớn tuổi.
Và các nước quy định khoảng trên 60.
Thì cái không phải là cái nguy cơ.
Bị nhiều hơn đâu.
Nếu mà cũng vẫn đi tiếp xúc.
Vẫn cứ không đeo khẩu trang.
Vẫn đi xếp hàng.
Nắm tay chỗ này chỗ kia.
Tàu bè đi tùm lum hết.
Thì vẫn có thể bị.
Và những như người đó khi bị rồi.
Thì diễn biến bệnh sẽ nặng hơn.
Và tỷ lệ tử vong cao hơn.
Nhưng bây giờ đặt vấn đề là này.
Nếu mà đã có bệnh sẵn.
Và những cái bệnh như là.
Tăng huyết áp.
Đái tháo đường.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Một số bệnh tiêu hóa.
Việc uống thuốc là rất quan trọng.
Thì chúng tôi muốn tập trung.
Vô lời khuyên như thế này.
Những nhóm bệnh này.
Đây là nhóm bệnh mãn tính.
Nó không có cái vụ cho nghỉ.
Tuần, 2 tuần.
Một tháng, 2 tháng.
Thuốc men gần phải uống.
Và bệnh nhân sống được.
Ổn định được.
Chính là sự uống thuốc đều đặn.
Những bệnh nhân tăng huyết áp.
Những bệnh nhân bị bệnh động mạch vành.
Những bệnh nhân bị đái tháo đường.
Uống thuốc này thuốc kia.
Có thể chúng ta sẽ không dám đi khám nữa.
Là vì đi khám.
Thì sợ bị coi là người có thể nhiễm.
Hoặc là đi khám.
Để rồi sau đó.
Mua thuốc đi mua thuốc khó.
Thì như vậy.
Nên làm như thế nào?
Thì lời khuyên của chúng tôi là như thế này.
Các anh chị.
Bệnh các bác nhớ.
Là bây giờ trong lúc này.
Lại là lúc cần thiết nhất.
Sự ổn định của bệnh.
Mà sự ổn định của bệnh.
Ngoài vấn đề chế độ ăn uống.
Thì vấn đề uống thuốc đều đặn.
Là rất quan trọng.
Chúng tôi xin riêng với lại bệnh lý tim mạch.
Thì cái việc mà lo lắng như hồi nãy chúng ta nói.
Từ lo sợ, lo lắng đến hoảng sợ.
Từ hoảng sợ đến chúng ta làm này kia.
Và đêm có thể mất ngủ.
Vì không phải chỉ lo bệnh đâu.
Xin nói với các anh chị.
Các người lớn.
Các bác, các cụ.
Không ngoài lo bệnh ra.
Còn lo cho con cháu mình.
Còn lo cho sự nghiệp.
Là sao được.
Có mất việc hay không mất việc.
Rồi mai mốt tiền bạc ra như thế nào, vân vân.
Nhiều thứ lo lắm.
Tối không ngủ được nữa.
Ngoài sợ bệnh.
Còn lo việc.
Và khi không ngủ được.
Đối với bệnh lý tim mạch.
Là huyết áp nó có thể dao động.
Lại kèm theo với cái chuyện.
Mà không làm gì.
Và chúng ta lại thiếu thuốc uống.
Thì huyết áp có thể lên cao.
Và lại gây ra các triệu chứng.
Khi gây ra triệu chứng là sợ quá.
Không biết là có phải phải là triệu chứng này không.
Có phải đi cấp cứu không?
Hay là đi.
Và đi thì có cho người nhà đưa đi theo không?
Rất là đến.
Thì cái cách là như thế này.
Chúng tôi chỉ thấy là.
Chúng ta cố gắng.
Và như vậy bảo hiểm.
Cũng đã khá là nhạy cảm.
Đã cấp thuốc cho rất nhiều các bệnh nhân.
Mà mãn tính đó.
Mà trong trường hợp nhẹ đó.
Là 2 tháng thuốc.
Hoàn toàn so với trước kia.
Là một tháng thuốc thôi.
một tháng cũng không đúng nữa
Tôi tính ra là 28 ngày thôi. Hai.
Tháng thuốc.
Và lại có thêm những cái mở rộng.
Là nếu trong trường hợp hết thuốc.
Người bệnh có thể đi mua 10 ngày.
Hoặc gần đây hình như nói.
Đúng cái thuốc mà người ta đang uống.
Và sau đó có thể được thanh toán lại.
Đấy cũng là một cái điều.
Hết sức nhạy nhạy.
Đối với bảo hiểm.
Còn lại những bệnh nhân khác thì sao?
Chúng tôi khuyên.
Là các anh chị.
Yên tâm đi.
Nếu có đủ thuốc uống.
Chúng ta cứ uống.
Riêng đối với bệnh nhân tăng huyết áp.
Của bệnh nhân đái tháo đường.
Các bác, các cô, các chú.
Cố gắng có được cái máy đo áp huyết.
Một cái máy đo áp huyết tại nhà.
Nó cũng giúp khá tốt.
Máy áp huyết đó.
Cộng thêm với một sổ ghi.
Hôm nay ngày dài, buổi sáng.
Huyết áp bao nhiêu.

Thấy khỏe hay nhức đầu gì đó.
Các anh chị ghi vô trong bảng đó.
Và nếu có đều đều.
Thì thuốc cứ uống như cũ.
Nếu có vấn đề gì cả.
Thì chúng ta có những điện thoại trực tuyến.
Hoặc là điện thoại với các bác sĩ quen.
Hoặc là bác sĩ cũ.
Chúng ta có thể lấy lời tư vấn.
Và chúng tôi đã nói với tất cả các bác sĩ.
Tim mạch ở các phòng khám.
Hãy cố gắng giúp đỡ.
Nếu chúng ta không làm những điều gì khác được.
Thì chúng ta giúp đỡ các bệnh nhân.
Đừng có cằn nhằn khi người ta kêu điện thoại.
Để người ta khỏi bệnh.
Nhưng với điều kiện.
Là người bệnh phải có đưa những thông tin.
Chính những thông tin vừa rồi.
Rất tiện, biết là huyết áp bao nhiêu.
Hôm qua bao nhiêu.
Hôm nay bao nhiêu.
Hôm nay nhức đầu nhiều.
Là nó lên 180 hay bao nhiêu đó.
Và đồng thời.
Có thêm nữa là đang uống thuốc gì.
Như cũ hay là hết thuốc, vân vân.
Thì tất cả những cái đó.
Thầy thuốc có thể sẽ phần nào.
Mà có thể đưa được lời khuyên.
Chào bác dậy thì cũng ổn rồi.
Không sao đâu.
Bác tiếp tục uống đi.
Thêm 2 tuần nữa.
Thì bác tái khám.
Để tiếp tục uống thuốc.
Đối với tiểu đường.
Thì có cái việc thử đường ở nhà.
Thì rất nhiều bệnh nhân mãn tính.
Đã có cái đó.
Và theo như là giáo sư Giàng.
Nói trong một cái streamline.
Là cũng có thể tại nhà.
Với điều kiện là cung cấp.
Ghi chép tất cả các tuổi.
Thì tóm lại.
Là giữ nguyên chế độ ăn uống đã ổn định.
Cố gắng đừng thay đổi nó.
Cố gắng chúng ta giữ tất cả các thuốc men.
Nếu nó đã ổn định.
Và cung cấp những cái thông tin.
Là tốt nhất cho bác sĩ.
Và bác sĩ chỉ có thể trả lời được chính xác.
Khi các bác, các anh chị.
Có những cái thông tin tạm tạm ít nhất.
Là nó huyết áp bao nhiêu.
Mạch bao nhiêu.
Trong người khỏe hay không khỏe.
Những cái thông tin chính xác đó.
Sẽ giúp cho các thứ có lời khuyên cho chính xác.
Và cũng có trường hợp bảo không được rồi.
Tự nhiên ông đó.
Ông ấy yếu nửa người.
Ông ua.
Ông nói không được.
Thì bác sĩ sẽ chắc nói ngay.
Cái này là không được ở đó.
Coi chừng là đột quỵ.
Xin người nhà bằng bất cứ giá nào.
Hãy đưa đi tới bệnh viện.
Và ở bệnh viện cũng chắc chắn.
Sẽ phân biệt được.
Cái nào là cấp cứu.
Và những cấp cứu đó.
Cũng sẽ được đón nhận.
Và chữa một cách đúng mức.
Thì theo tôi.
Có lẽ trong thời này.